Và cho con người đong đầy những kỷ niệm tuổi thơ.
Những kỷ niệm khắc sâu trong ký ức đời người.
Bức tranh mùa nước nổi luôn làm nao lòng những bước chân lữ khách.
Bởi sự chan hòa giữa con người và thiên nhiên thật rực rỡ.
Đó là hình ảnh những tập đoàn giăng câu.
Một phương thức đánh bắt rất thông minh của cư dân ra đồng nước mưu sinh.
Để cảm nhận cuộc sống của những ngư dân vụ mùa miền nước nổi.
Đó là nghề vịt chải đồng.
Câu chuyện thì thầm về một đời sống du mục qua những cánh đồng trắng nước.
Đó là nghề đăng quần trên đồng nước nổi.
Vừa mưu sinh, vừa kết bạn tâm giao của người miệt thứ.
Và với những hồ nước trời xanh giữa bốn bề đỏ cạch phù sa.
Đưa ta về với một không gian cổ tích Ba Tư.
Chốn cùng trời cuối đất làm đắm say lòng người.
Để rồi cùng lắng nghe lời tự tình của chim muông.
Vào mùa giao quang rực rỡ.
Để rồi mơ một ngày sẽ trở thành những đầu bếp trứ danh.
Khi lạc vào vương quốc mắm, khi con nước tràn bờ.
Có thể nói, khám phá.

Khám phá bằng cả thị giác, thính giác, khứu giác, xúc giác.
Và cả vị giác mới cảm nhận được sự thăng hoa của trời và đất.
Mỗi năm con nước lại về.
Nhưng câu chuyện không bao giờ cũ.
Màu sắc không bao giờ phai.
Và cứ như tính khí hiếu kỳ chân chất của người miền Tây.
Mỗi mùa nước nổi là một kho tàng chuyện cổ tích không bao giờ lặp lại.

Được đoàn làm phim chúng tôi ghi nhận.
Một cách cận cảnh, đa dạng.
Về con người, thiên nhiên, văn hóa.
Ẩm thực là.
của đời sống cư dân đồng bằng sông cửu đông
Dân đồng bằng sông Cửu Long.
Với tinh thần hào sảng, cương trực và vô cùng thích nghi, sáng tạo.
Là một bức tranh nhiều màu sắc trong suốt năm tháng con nước nhảy bờ.
Một bản quan ca du dương, khoan nhặt và bình dị.
Như chính tâm hồn của người dân Nam Bộ.
Đang mời gọi những bước chân phiêu lãng cùng về đồng nước Hòa.

Cùng thưởng thức phong vị sống.
Cốt cách sống của con người và thiên nhiên miền Tây Nam Bộ.
Còn chần chờ gì nữa mà không cất bước hòa mình.
Vào câu chuyện kỳ thú của một miền Tây mùa nước nổi.